Những người dân đang cư trú tại phía đông nam New England hoàn toàn không được cảnh báo gì về cơn bão xoáy tàn khốc này.
Số ít những người hay lo chằng chắn một cách tạm bợ ngôi nhà của mình.
5 giờ 30 phút ngày 21 tháng 9 năm 1938, sự cuồng nộ của thiên nhiên kéo đến.
Tốc độ di chuyển của cơn bão lên tới 80 km trên giờ.
Ồ ạt tiến vào bờ biển phía đông Long Island, New York, sau đó quét qua toàn bộ vùng New England.
Rất khó đoán được hướng và vận tốc di chuyển của cơn lốc xoáy.
Mắt bão đã di chuyển từ vùng phía đông đến vùng Long Island chỉ trong vòng chưa đến 3 ngày, với diện tích bao phủ rộng tới 30 km, tạo ra những cột sóng tràn vào bờ cao đến hơn 20 mét.
còn tại những vùng phía đông cơn lớp xoáy đã di chuyển từ vùng phía đông đến vùng long island chỉ trong vòng chưa đến ba ngày

Cuồng phong và hồng thủy đã phá hủy 57.000 ngôi nhà, 26.000 xe hơi, giật đổ 20.000 cột điện và gần 2 tỷ cây cối.
Tại New York và Long Island, số người thiệt mạng là 50 người.
Tại Rhode Island, thủy triều đã dìm chết 100 người.
Ở Connecticut, đây là thảm họa tự nhiên lớn nhất trong vòng 350 năm trở lại đây.
Bãi biển thành phố New London, các tòa nhà bị sóng gió san phẳng.
Còn tại Massachusetts, lũ lụt khiến 99 người tử vong.
Lũ lụt cũng phá hủy nghiêm trọng các con phố.
Những ống thoát nước trôn sâu hơn 1 mét dưới mặt đất cũng bị xới tung lên và lộ ra ngoài.
Tại New Hampshire, lũ lụt phá hủy 10 cây cầu.
Với sức tàn phá khủng khiếp, cơn bão đã khiến khoảng 700 người chết và hàng ngàn người bị thương.
Một ngày sau trận thiên tai kinh hoàng, tràn ngập các trang báo là thông tin về cơn bão, về những người chết và mất tích.
Cơn lốc xoáy đã điên cuồng tàn phá cơ sở vật chất và gây ra bao cái chết thương tâm.
Đó là minh chứng cho sức mạnh của thiên nhiên.
Với những thiệt hại đã gây ra, New England nằm trong danh sách 10 cơn bão kinh hoàng nhất trong lịch sử.